Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo ngày 13 tháng 1 khẳng định Washington sẽ phối hợp với các nhà lãnh đạo Iraq để quyết định hoạt động triển khai một cách thích hợp quân đội Mỹ ở quốc gia Trung Đông này.
Tuyên bố của ông Pompeo được đưa ra sau khi Baghdad hồi tuần trước yêu cầu Mỹ chuẩn bị rút quân khỏi Iraq.
Ngoại trưởng Mike Pompeo nhấn mạnh địa vị của lực lượng Mỹ tại Iraq sẽ được thảo luận với các nhà lãnh đạo nước chủ nhà.
Ông Pompeo cho biết có khoảng 50 nhà lãnh đạo ở Iraq không thể tuyên bố công khai, nhưng về mặt cá nhân, họ mong muốn quân đội Mỹ tiếp tục hiện diện tại Iraq để tiến hành chiến dịch chống khủng bố.
Trước đó ngày 12 tháng 1, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Robert O'Brien khẳng định Mỹ sẽ chỉ rút quân khỏi Iraq với các điều khoản riêng và tiến hành điều đó khi thấy an toàn.
Theo ông, Tổng thống Donald Trump muốn rút quân khỏi Trung Đông, nhưng Mỹ sẽ rời đi với các điều khoản của mình và khi tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng bị loại bỏ hoàn toàn.